Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, chiều tối và đêm nay 21 tháng 11, không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh miền Bắc nước ta.
Trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 16 đến 19 độ C, vùng núi có nơi từ 13 đến 15 độ C.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, dự báo chiều tối và đêm nay 21 tháng 11, bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến Bắc Trung Bộ, phía Tây Bắc Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Từ đêm nay 21 tháng 11, ở các tỉnh Bắc Bộ trời chuyển rét với nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 16 đến 19 độ, vùng núi có nơi từ 13 đến 15 độ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên từ chiều tối nay ở Bắc Bộ có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rông.
Hà Nội từ đêm nay có mưa, mưa rào, trời chuyển rét với nền nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 19 độ.